Tòa nhân dân huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Phi Nhân.
Chú xã Bình Phước, huyện Mang Thít về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 8, sau khi uống rượu xong, Trần Phi Nhân điều khiển xe máy đến chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín thuộc khu vực ấp An Phú A, xã Long An, huyện Long Hồ.
Thì bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra, phát hiện Nhân có sử dụng nồng độ cồn.
Nên lực lượng trực chốt không cho qua. Lúc này Nhân có lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng trực chốt.
Dùng tay đánh kẹp cổ hai đồng chí trực chốt nên lực lượng công an đã khống chế.
Bắt giữ đối tượng đưa về cơ quan công an để làm việc.
Tại phiên tòa, xét thấy hành vi của bị cáo là xem thường pháp luật, vi phạm quy định trong thời gian.
Giãn cách xã hội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nhân 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Với quy mô lên đến hàng chục tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Phát hiện đấu tranh triệt xóa vào chiều tối ngày bảy tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tạm giữ 7 mắt xích quan trọng trong đường dây.
Gồm Nguyễn Tấn Kim, Nguyễn Tiến Dũng, Dương Trọng Nhân, Lê Tự Trương cùng chú thành phố Tuy Hòa.
Và Nguyễn Dương Thế Hùng, Trương Lý Hải, Trần Ngọc Hìn cùng chú thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo tài liệu thông tin thu thập được thông qua không gian mạng đầu tháng 5 cho đến cuối tháng 8 năm 2021.
Các đối tượng trên đã thành lập một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô lớn.
Dưới hình thức ăn thua bằng điểm với tổng số tiền đánh bạc lên đến 21 tỷ đồng.
Đường dây này đã lôi kéo nhiều đối tượng trên địa bàn tỉnh cùng tham gia.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang thụ lý điều tra tố giác về tội phạm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản liên quan đến căn nhà.
Số 90A, tổ 8, khu phố 1A, phường Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thuộc thửa đất số 23, tờ bản đồ số 10.
Kết quả điều tra xác định người bị tố giác là vợ chồng bà Nguyễn Kim Phụng sinh năm 1963.
Ông Nguyễn Văn Hai, ông Nguyễn Văn Hải sinh năm 1971, đăng ký thường trú tại 225A tổ 8 khu phố 1A.
Phường Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, hiện không còn cư trú tại địa phương.
Cơ quan điều tra thông báo.
Và yêu cầu bà Phụng, ông Hải liên hệ làm việc.
Trường hợp không đến làm việc, cơ quan điều tra sẽ xử lý tố giác về tội phạm theo quy định pháp luật.
Cá nhân tổ chức phát hiện thông tin về bà Phụng, ông Hải đề nghị thông báo cho cơ quan điều tra.
Số điện thoại 0909 498 698, điều tra viên ông Đức Hùng.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, người đua xe máy thì có thể bị xử phạt từ 10 cho đến 15 triệu đồng.
Đua ô tô có thể bị xử phạt từ 20 đến 25 triệu đồng.
Đây là một trong nhiều nội dung trong đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ sửa đổi.
Bổ sung Nghị định 100 về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đường bộ đường sắt.
Cụ thể, dự thảo nghị định tăng mức xử phạt từ 3 đến 4 triệu đồng lên 4 đến 5 triệu đồng.
Đối với người điều khiển xe máy có dung tích xy lanh trên 175 phân khối.
Không có giấy phép lái xe hoặc sử dụng giấy phép lái xe hết hạn.
Với người điều khiển ô tô, máy kéo và các loại xe tương tự.
Ô tô không có giấy phép lái xe hoặc sử dụng giấy không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc giấy hết hạn sử dụng từ 3 tháng trở lên cũng sẽ bị xử phạt với mức từ 10 đến 12 triệu đồng.
Quy định hiện hành chỉ bị xử phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề xuất tăng mức phạt đối với người đua xe.
Cụ thể, người đua xe máy sẽ bị xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Thay vì mức 7 tám triệu đồng như quy định hiện hành.
Trường hợp đua ô tô, mức xử phạt tăng từ 8 đến 10 triệu đồng lên 20 đến 25 triệu đồng.
Nhằm đẩy mạnh hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Thành phố Hà Nội đã tăng cường một số biện pháp.
Trong đó có các phương án kiểm soát chặt ra vào khu vực nội đô.
Dù có một số thay đổi nhỏ về quy định đối với giấy đi đường.
Tuy nhiên trong ngày 8 tháng 9, quá trình kiểm soát người và phương tiện vẫn diễn ra thuận lợi.
Không xuất hiện ủn tắc tại các chốt phòng chống dịch.
Công an thành phố chủ trì phối hợp với các sở ngành.
Ubnd quận huyện tổ chức.
Chốt trực kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào phân vùng 1.
Tại các chốt, lực lượng chức năng dừng phương tiện đo thân nhiệt, yêu cầu khai báo y tế.
Kiểm tra giấy đi đường do cơ quan có thẩm quyền cấp theo quy định.
Kiểm tra phương tiện được phép vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Có thể xét nghiệm nhanh covid mười chín trong trường hợp nghi ngờ.
Cùng với đó khử trùng trong trường hợp cần thiết, kiểm tra và đối chiếu kết quả xét nghiệm.
Chủ động sàng lọc toàn bộ người được phép đi vào phân vùng một.
Kiên quyết yêu cầu quay đầu đối với các trường hợp không đủ điều kiện.
Và bên cạnh đó, lực lượng chức năng kết hợp phân luồng từ xa.
Đồng thời gọi loa nhắc nhở người dân chuẩn bị sẵn giấy đi đường trên tay, khi đến chốt chỉ việc xuất trình.
Do đó không xảy ra ủn tắc tại các chốt trong suốt quá trình triển khai thực hiện.
Đã không còn xa lạ đối với người dân từ thành thị cho tới nông thôn.
Mang đến sự tiện lợi cho công tác quản lý và hỗ trợ nhân dân.
Tại thành phố Đà Nẵng, bắt đầu từ ngày 6 tháng 9, ứng dụng này đã được áp dụng trên giấy đi đường.
Việc kiểm tra kiểm soát tại các chốt đã được rút ngắn thời gian, giảm tình trạng tiếp xúc trực tiếp.
Với một giấy đi đường có mã QR code như thế này.
Chưa đến 10 giây, người dân đã hoàn thành được việc kiểm tra lưu thông qua các chốt kiểm soát.
Ngoài kiểm tra bằng bản giấy, người dân còn tích hợp giấy đi đường trên điện thoại.
Nên việc kiểm soát của cơ quan chức năng cũng nhanh chóng hơn.
Từ thành thị đến nông thôn, việc triển khai quét mã QR code đều được áp dụng đồng bộ.
Năm chốt chặn từ các thôn tại xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang đều có lực lượng công an xã.
Đoàn viên thanh niên hỗ trợ người dân.
Quét mã QR trên thiết bị điện thoại thông minh.
Đây là địa bàn xã đầu tiên được Sở Thông tin Truyền thông triển khai ứng dụng quét mã.
Tại các chốt ra vào khu dân cư.
Tiện lợi và rất nhanh nữa, nó hạn chế cái thời gian mà khỏi cái tập trung đông người nữa. Tính đến ngày 7 tháng 9, toàn thành phố có hơn 25.000 đơn vị đăng ký cấp giấy.
Trong đó có 69% đơn vị được phê duyệt, hơn 10.000 đơn vị bị từ chối cấp giấy đi đường.
Ngoài kiểm soát chặt từ khâu cấp và tại các chốt cứng.
Lực lượng chức năng còn tăng cường tuần tra lưu động, kiểm tra ngẫu nhiên.
Tránh tình trạng lợi dụng giấy đi đường của người dân.
Tại các điểm ra vào cửa thông thì chúng tôi đã bố trí lực lượng công an xã.
Khi các người dân mà đi ra vào cửa thông thì chúng ta kiểm tra các mã code.
Đồng thời là tuyên truyền cho người dân biết là.
Đi và đến một con đường cụ thể, chứ không được ghé những nơi không cần thiết.
Đồng thời cái lực lượng tuần tra cũng thường xuyên tuần tra.
Nếu phát hiện thì sẽ phát hiện những công dân mà đi tới những nơi không thiết thì chúng ta sẽ xử lý.
Hiện tại, Đà Nẵng vẫn đang hoàn thiện việc cấp giấy đi đường.
Số lượng giấy đi đường cần cấp sẽ ngày một tăng, dẫn đến nguy cơ khó kiểm soát.
Vì vậy, việc kiểm soát chặt từ khâu cấp và tăng cường kiểm tra.
Sẽ góp phần hạn chế tình trạng sử dụng giấy đi đường sai mục đích.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 6 tháng 9, học sinh trên toàn thành phố Hà Nội đã bắt đầu bước vào năm học mới bằng hình thức học trực tuyến.
Sau 3 năm triển khai, hình thức này đang được học sinh, phụ huynh và cả giáo viên quen dần.
Cũng như là có những cải tiến để đạt được hiệu quả.
Tuy nhiên, vẫn còn có những khó khăn nhất định, đặc biệt đó là tình trạng nghẽn mạng vẫn thường xuyên xảy ra.
Khiến cho buổi học của nhiều học sinh bị gián đoạn.
Buổi sáng, tiết học đầu tiên của Minh Điệp là môn tiếng Việt.
Tuy nhiên phải mất rất nhiều thời gian em mới có thể kết nối vào lớp học.
Theo gia đình cho biết, buổi học đầu tiên diễn ra không suôn sẻ do tình trạng rớt mạng liên tục xảy ra.
Đến hôm nay vẫn còn tình trạng nhiều học sinh đang học nhưng vẫn bị out khỏi lớp từ 2 đến 3 lần trong một buổi học.
Đồng hành cùng nhà trường thì gia đình cũng chuẩn bị thiết bị.
Cũng như thời gian để kèm cặp con học online.
Tuy nhiên, trong quá trình học, các cháu đôi lúc xảy ra tình trạng mất kết nối.
Nên là hiệu quả trong việc học tập đạt được không được cao.
Hiện nay, học trực tuyến đang được nhiều nhà trường sử dụng phần mềm Zoom.
Do là phần mềm miễn phí nên được đa số các nhà trường sử dụng.
Chất lượng giới hạn và số lượng học sinh tham gia lớp học đông.
Nên tình trạng nghẽn mạng, rớt mạng thường xuyên xảy ra.
Đây không phải là kỳ học đầu tiên.
Diễn ra tình trạng này.
Để khắc phục phần nào những khó khăn mà do đường truyền mang lại.
Nhiều nhà trường cũng đã kiến nghị sử dụng.
Phần mềm thu phí. Tuy nhiên, điều này còn phụ thuộc vào sự thỏa thuận.
Giữa giáo viên và nhà trường.
Hiện các giáo viên đã tích cực đầu tư vào bài giảng.
Để phù hợp với thực tế dạy và học trực tuyến. Và bên cạnh đó thì cũng tập huấn thêm các cái phần mềm để các cô giáo dạy trực tuyến cho nó.
Nhiều nhà trường cũng đã có ý kiến đề xuất Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Xem xét, nghiên cứu phương án chia ca.
Chia khung giờ học trực tuyến theo từng cấp học cụ thể.
Điều này vừa có tác dụng khai thác tối đa một thiết bị học trực tuyến.
Cho nhiều học sinh trong một gia đình được sử dụng.
Đảm bảo việc truy cập vào phần mềm được thông suốt.
Tránh trường hợp cùng thời điểm có quá nhiều tài khoản truy cập vào cùng một hệ thống.
Ảnh hưởng đến tốc độ, chất lượng đường truyền.